Từ ngày 1 tháng 6, khung giá dịch vụ khám chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ Bảo hiểm Y tế sẽ được điều chỉnh theo thông tư số 02 năm 2017 của Bộ Y tế.
Theo đó, những người không có thẻ bảo hiểm y tế sẽ gặp áp lực khá lớn trong thanh toán một số nhóm dịch vụ y tế.
Ba nhóm dịch vụ dành cho người chưa có thẻ bảo hiểm y tế được điều chỉnh khung giá tối đa gồm giá dịch vụ khám bệnh, kiểm tra sức khỏe, giá dịch vụ ngày giường điều trị, giá dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm dành cho các hạng bệnh viện.
Trong ba nhóm dịch vụ này, cả hai nhóm dịch vụ khám bệnh và dịch vụ ngày giường điều trị dự kiến có mức tăng giá cao gấp 2 đến 4 lần so với giá hiện tại.
Cụ thể, tiền khám bệnh đã tăng gấp 4 lần ở phòng khám đa khoa khu vực, trạm y tế xã, tăng 2 lần ở bệnh viện hạng 1 và hạng 2.
Mức tăng này rất lớn với người bệnh phải điều trị nội trú, điều trị dài ngày.
Ngoài ra, tác động mạnh nhất đến người bệnh chưa có thẻ bảo hiểm y tế phải là nhóm giá dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm dành cho các hạng bệnh viện, bất kể người bệnh điều trị ngoại trú hay nội trú, điều trị ít ngày hay dài ngày.